Và mới đây đã xuất hiện thêm hình thức cho vay lãi nặng mới, đó là thế chấp bằng ảnh clip khiêu dâm khỏa thân.
Đây là một thủ đoạn rất mới và đặc biệt tinh vi của các đối tượng hoạt động trong lĩnh vực cho vay tín dụng đen nhằm khống chế con nợ, ép trả lãi suất cao.
Nhiều đường dây cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân đã được triệt phá.
Đặc biệt vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện gần 1.000 khách hàng vay tiền với tài sản thế chấp là ảnh khiêu dâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Gửi ảnh và các đoạn clip khỏa thân kèm theo chứng minh nhân dân, tài khoản mạng xã hội là có thể vay từ 10 đến 15 triệu đồng. Lãi suất dao động từ 30 đến 50% một tháng.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng cho vay lãi nặng thời gian gần đây.
Tôi mà đóng không chuẩn.
Thì sẽ bị phát tán ảnh và clip khỏa thân ạ.
Nhưng mà vì khó khăn quá nên là cũng bất chấp ạ.
Không có suy nghĩ gì, chỉ biết là vay và lấy tiền đấy ạ.
Các đối tượng lợi dụng triệt để những ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook xuyên suốt quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Từ khâu tìm kiếm người vay, trao đổi, yêu cầu người vay thế chấp bằng các thông tin nhạy cảm.
Đến uy hiếp buộc người vay phải trả gốc và lãi.
Trong các vụ án cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân mà cơ quan công an đã phát hiện.
Hầu hết người vay là những phụ nữ làm nghề nhạy cảm.
Thế nhưng trong đó cũng có những cô gái có học thức.
Chỉ vì túng quẫn, thiếu tiền mà dẫn tới hệ lụy bi đát.
Đó là buộc phải bán dâm để trả nợ.
Cô gái này.
Từng có một cuộc sống khá ổn định.
Tuy nhiên, do dịch bệnh kéo dài, không có nguồn thu.
Nên đã phải vay tạm 15 triệu đồng và thế chấp bằng ảnh khỏa thân.
Đến khi không có khả năng trả nợ, buộc cô phải đi bán dâm.
Bản thân tôi rất xấu hổ.
Bố mẹ, gia đình.
Chưa bao giờ nghĩ là em lại trở thành một con người như thế này.
Những cô gái vay lãi nặng bằng ảnh.
Nóng đã không lường trước được hậu quả mà bản thân gặp phải.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp không những bản thân họ bị đe dọa, làm nhục.
Mà cả người thân, bạn bè cũng bị các đối tượng cho vay quấy rầy, chửi bới. Có quá nhiều.
Hệ lụy trong cái việc cho vay nặng lãi và đây là một ví dụ.
Thế còn để vượt qua cái việc này thì nó cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành.
Nhiều cơ quan và đặc biệt từ chính các nạn nhân.
Nếu muốn chấm dứt sự lệ thuộc vào các đối tượng.
Tôi nghĩ không có con đường nào khác.
Là phải thông tin đến cơ quan chức năng, cụ thể là lực lượng công an.
Để có một cái lực lượng chuyên chính đủ mạnh.
Để giúp các nạn nhân vượt qua khỏi cái sự ép buộc của các đối tượng vi phạm pháp luật.
Và để nghiêm trị số đối tượng này.
Để góp phần làm trong sạch xã hội và răn đe các đối tượng khác.
Việc xuất hiện hình thức cho vay thế chấp bằng ảnh nhạy cảm.
Còn cho thấy suy nghĩ và lối sống sai lệch chuẩn mực xã hội của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Để không vướng vào thủ đoạn tinh vi này.
Những người có nhu cầu vay tiền cần cảnh giác và nên có sự lựa chọn đúng đắn khi vay.
Lựa chọn những tổ chức tín dụng có uy tín.